Sau gần 2 năm tổ chức thực hiện, việc thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam đã góp phần tiếp tục thúc đẩy sự phát triển ngành du lịch, tăng cơ hội đầu tư kinh doanh.
Giới chuyên môn nhận định đây không chỉ là bước tiến quan trọng của ngành du lịch về thủ tục hành chính mà còn góp phần nâng sức cạnh tranh cho du lịch Việt.
Cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam là chính sách mới, thể hiện quyết tâm cải cách thủ tục hành chính triệt để của chính phủ.
Phù hợp với chủ trương ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của các cơ quan nhà nước giai đoạn 2016-2020, sau gần 2 năm tổ chức thực hiện.
Việc thí điểm đã góp phần tiếp tục thu hút người nước ngoài vào Việt Nam du lịch, tìm cơ hội đầu tư, kinh doanh, tạo động lực thúc đẩy sự phát triển của ngành du lịch.
Cấp thị thực điện tử tại sân bay đó hoặc là tại cái nơi mà các nước khách du lịch ở đó thì sẽ tạo điều kiện rút ngắn được.
Thời gian làm thủ tục, tiết kiệm được các cái chi phí cũng như là kích thích cái luồng khách từ các cái nước mà phát triển có tiềm năng vào Việt Nam.
Và khi luồng khách này vào Việt Nam thì giúp chúng ta trực tiếp tăng thu các cái dịch vụ phục vụ cho du khách này.
Nó còn tạo động lực tăng trưởng kinh tế, kể cả phát triển cơ sở tầng giao thông vận tải cũng như là phát triển các cái bất động sản và các cái dịch vụ ăn theo phục vụ cho du khách.
Để có thể thực hiện.
Có thể thấy, việc Ủy ban.
Thường vụ Quốc hội đã thống nhất đề nghị tiếp tục kéo dài thời gian thực hiện thí điểm cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam thêm 2 năm là việc làm cần thiết.
Không chỉ mang lại lợi ích chung của quốc gia mà mục tiêu là tiếp tục phát triển du lịch, góp phần phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, để giữ chân được du khách, cần phải hoàn thiện thêm các cơ chế chính sách liên quan đến cơ sở hạ tầng dịch vụ hậu cần du lịch.